Nhiều người dân thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế ngỡ ngàng khi xuất hiện tình trạng nhiều loại cá nổi lờ đờ và chết nổi trắng trên mặt nước tại sông An Cựu.
Nước sông An Cựu ngày 22 tháng 8 rất đục và bẩn.
Cá chết tại đây chủ yếu là những loài cá có thân nhỏ, da trắng như cá cấn, cá mại, cá gáy hay còn gọi là cá chép, cá rô phi nổi trắng trên mặt sông.
Nhiều loại cá nhỏ bơi lờ đờ theo đám, liên tục ngáp thở, đớp oxy trên mặt nước.
Nhiều nhất là khu vực sông đoạn từ đầu cầu Kho Rèn đến cầu An Cựu, thành phố Huế.
Các con cá khi bắt lên, mắt màu đỏ ngầu, ngáp dài do thiếu oxy.
Theo nhiều người dân sống bên sông An Cựu, nguyên nhân dẫn đến việc cá chết hàng loạt, phơi bụng trắng có thể do nguồn nước bị ô nhiễm, thiếu oxy.
Từ chiều tối ngày 21 tháng 8, xảy ra cơn mưa rông lớn trên diện rộng sau thời gian nắng nóng gai gắt.
Mưa rông cuốn theo chất cặn bẩn từ các cống chảy ra gây ô nhiễm, thiếu oxy trong nước dẫn đến tình trạng cá chết nổi trên mặt sông.
Ở đây là 60-70 năm rồi mà không thấy tình trạng cá chết như thế này.
Chứ sáng nay mà thấy cá chết là thấy nghi ngại là vì thuốc hay là vì sao cũng không hiểu.
Sau khi nắm thông tin về hiện tượng cá chết, các cơ quan chuyên môn.
thuộc sở tài nguyên đã tìm hiểu về tình trạng cá chết
Cùng Chi cục Thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến hiện trường kiểm tra.
Lấy mẫu nước và mẫu cá chết để tìm hiểu nguyên nhân cá chết hàng loạt nổi trên sông An Cựu.